Không khí. Cũng trong những ngày đầu năm mới này, lần đầu tiên Trung tâm Khí tượng học Quốc gia của Trung Quốc đã phải ban bố cảnh báo đỏ.
Tức mức cảnh báo cao nhất về tình trạng ô nhiễm không khí ở một số khu vực miền Bắc và miền Đông nước này.
Thành phố Bắc Kinh sau cảnh báo đỏ thông báo sẽ tiếp tục gia hạn cảnh báo cam về tình trạng ô nhiễm không khí.
Trung Quốc áp dụng hệ thống cảnh báo ô nhiễm không khí 4 cấp độ, trong đó cao nhất là cảnh báo đỏ, tiếp đến là màu cam, vàng và xanh.
Hơn 1.200 công ty tại Bắc Kinh đã được yêu cầu ngừng hoạt động để giảm thiểu ô nhiễm.
Còn tại Mexico, ngày 6 tháng 1, Ủy ban Môi trường Mexico đã kích hoạt báo động cấp 1 về ô nhiễm không khí tại khu vực thung lũng Mexico, bao gồm cả thủ đô Mexico City.
Trong năm 2016, Ủy ban Môi trường Mexico đã 10 lần ban bố lệnh báo động ô nhiễm tại thủ đô Mexico.

Độ đô thị hóa nhanh và lượng xe hơi tăng cao tiếp tục đặt ra nhiều thách thức về môi trường đối với đất nước này.
Tình trạng ô nhiễm không khí và khói mù ở thành phố New Delhi của Ấn Độ trong năm 2016 được coi là tồi tệ nhất trong vòng 17 năm trở lại đây.
Chính quyền ở một số bang của Ấn Độ thậm chí còn ban lệnh cấm đốt pháo hoa trong các dịp lễ và không cho đăng ký xe động cơ diesel đã sử dụng 15 năm.

Các cơ quan chức năng của thành phố phải áp đặt các biện pháp hạn chế lưu lượng xe cộ giao thông để giảm mức ô nhiễm nặng.
Chẳng hạn như quy định các ô tô cá nhân lưu thông trên đường vào các ngày chẵn lẻ theo biển số xe.
Thành phố cũng đang thực hiện dự án xây dựng những tuyến đường dành riêng cho xe đạp.
Báo cáo về chất lượng không khí tại London năm 2016 cho thấy mức độ ô nhiễm ở thành phố vượt qua vạch giới hạn cho phép.
Sát thủ vô hình này đã khiến 25 người chết sớm mỗi ngày, chi phí thiệt hại lên tới 20 tỷ bảng Anh mỗi năm.
Ngay lập tức, chính phủ đã phải thông qua kế hoạch làm sạch không khí vốn đã bị trì hoãn suốt 10 năm qua.
Để hỗ trợ cơ quan quản lý trong việc giảm lượng khí thải, London đã sử dụng chim bồ câu trang bị cảm biến để nghiên cứu khói bụi và báo động chất khí gây ô nhiễm.
Bộ cảm biến này gắn trên lưng chim bồ câu để đo nồng độ NO2 và O3.
Hai loại khí góp phần chính vào ô nhiễm không khí vùng đô thị.
Có thể thấy, ô nhiễm không khí đang đặt ra những bài toán nan giải cho chính phủ các nước.
Trong tình trạng cấp bách, ở nhiều nơi chính quyền chỉ có thể đưa ra những giải pháp tạm thời.
Thực trạng ô nhiễm không khí đang ngày càng trở nên đáng báo động khi tác động lớn đến sức khỏe và đời sống của con người.
Cũng như gây thiệt hại cho nền kinh tế toàn cầu.
Ô nhiễm môi trường gây ra.
6,5 triệu cái chết mỗi năm, nhiều hơn cả con số tử vong do HIV và sốt rét cộng lại.
Đây thực sự là một thách thức không nhỏ và là một trong những nguy cơ môi trường quan trọng nhất đối với sức khỏe.
Tình trạng báo động này diễn ra ở cả những quốc gia phát triển và đang phát triển, ở những nơi mà chúng ta ít ngờ tới.
Do vậy, chúng tôi công bố kết quả nghiên cứu này để các chính trị gia nắm bắt được.
Nâng cao nhận thức của người dân cũng như hối thúc lãnh đạo các nước có hành động kịp thời.
Để giảm thiểu ô nhiễm.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo có tới hơn 90% dân số thế giới đang phải sống tại những khu vực chất lượng không khí không đạt tiêu chuẩn do Liên Hợp Quốc đề ra.
Khu vực chịu tác động nặng nề nhất của nạn ô nhiễm không khí là Đông Nam Á.
Trong đó có Ấn Độ và Indonesia, Tây Thái Bình Dương, từ Trung Quốc tới Philippines.
Tổng cộng tại hai khu vực này, mỗi năm có khoảng 5,1 triệu người chết vì các bệnh liên quan đến ô nhiễm không khí.
Còn số người chết do ô nhiễm không khí tại châu Phi là 680.000 người, trong khi con số này ở Trung Đông là 400.000 người.
Ô nhiễm không khí không chỉ cướp đi sinh mạng của hàng triệu người mà còn làm chao đảo các dịch vụ y tế trên phạm vi toàn cầu.
Ô nhiễm hiện gây nên tình trạng khẩn cấp trong ngành y tế công ở châu Âu và khiến cho khoảng 430.000 trẻ em tử vong.
Tình trạng ô nhiễm nặng nề làm giảm tuổi thọ con người.
và góp phần gây nên nhiều loại nạn ô nhiễm không khí

các bệnh liên quan tới hệ hô hấp và thậm chí là ung thư.
Nó cũng gây ảnh hưởng đến kinh tế của một nước khi khiến chi phí thuốc men tăng cao.
Châu Âu sẽ phải chi thêm 1.600.000 tỷ đô la Mỹ cho hệ thống y tế so với cách đây 5 năm.
Báo cáo thiệt hại do ô nhiễm không khí của Ngân hàng Thế giới World Bank vừa công bố vào cuối năm 2016 cho thấy.
Nền kinh tế toàn cầu tổn thất khoảng 222 tỷ đô la Mỹ về thu nhập của người lao động.
Và hơn 5.000 tỷ đô la Mỹ từ thiệt hại phúc lợi xã hội. Trẻ em luôn là đối tượng dễ bị tổn thương nhất do tác động của môi trường. Hiện có khoảng 300 triệu trẻ em trên thế giới đang phải sống trong môi trường bị.
nền kinh tế toàn cầu tổn thất khoảng hai trăm hai mươi hai tỷ đô la mỹ từ thiệt hại của người lao động
Nhiễm không khí là yếu tố quan trọng khiến cho 600.000 trẻ em dưới 5 tuổi tử vong mỗi năm.
Trẻ em rất nhạy cảm với không khí bị nhiễm bẩn bởi phổi, não và hệ thống miễn dịch của chúng vẫn đang trong giai đoạn phát triển.
Trẻ dễ bị mắc bệnh tật do ô nhiễm không khí, nhất là những trẻ sống trong điều kiện nghèo đói.
Có sức đề kháng kém và không có điều kiện tiếp cận các dịch vụ chăm sóc y tế.
Vấn đề ô nhiễm môi trường không khí, đặc biệt tại các đô thị không chỉ là vấn đề riêng của một quốc gia hay một khu vực.
Mà đã trở thành vấn đề cấp bách đối với toàn cầu.
Thực trạng phát triển kinh tế xã hội của các quốc gia trên thế giới trong thời gian qua đã có những tác động lớn đến môi trường.
Khiến môi trường sống của con người bị thay đổi và ngày càng trở nên tồi tệ hơn.
Ô nhiễm không khí liên quan chặt chẽ tới việc gia tăng dân số, sự bùng nổ của các phương tiện giao thông cá nhân và đốt nhiên liệu hóa thạch.
Bảo vệ môi trường đô thị ngày càng có tầm quan trọng trong việc phát triển bền vững quốc gia.
Bởi dân số đô thị ngày càng tăng, các hoạt động phát triển kinh tế xã hội của quốc gia ngày càng tập trung trong các đô thị.
Năng lượng tiêu thụ ở các đô thị có thể chiếm tới 3 phần tư tổng năng lượng tiêu thụ của quốc gia.
Chính vì thế, các vấn đề ô nhiễm không khí trầm trọng thường xảy ra ở các đô thị, đặc biệt là các đô thị lớn.
Theo đánh giá của các chuyên gia.
Ô nhiễm không khí ở đô thị do giao thông gây ra chiếm tỷ lệ khoảng 70.
Động cơ diesel tạo ra những phần tử gây ô nhiễm nhiều hơn từ 10 đến 100 lần so với động cơ chạy bằng xăng.
Nếu những phần tử độc hại trong khói diesel là thủ phạm chính gây ra bệnh tim.
Thì nên xem xét việc lắp đặt thiết bị bẫy bụi vào động cơ diesel để ngăn chặn chất gây ô nhiễm phát tán vào không khí.
Không chỉ được biết đến với những cánh đồng.
Hoa tulip và những chiếc cối xay gió đã trở thành biểu tượng.
Hà Lan cũng vừa trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới.
Có 100% số đoàn tàu hoạt động hoàn toàn bằng điện được tạo ra từ gió.
Công ty đường sắt quốc gia Hà Lan cho biết.
Kể từ ngày đầu tiên của năm mới 2017.
Khoảng 600.000 hành khách của hãng này đã được đưa đón hàng ngày bằng 5.500 chuyến tàu chạy hoàn toàn bằng năng lượng gió.
Một tuốc biên gió hoạt động trong vòng một giờ.
Có thể tạo ra đủ năng lượng cho một đoàn tàu.
Vận hành trên chặng đường dài 200 km.
Hà Lan đang hy vọng trở thành một trong những nước đầu tiên đạt được mục tiêu do Liên minh châu Âu EU đặt ra.
Về việc sản xuất 14% tổng sản lượng điện từ các nguồn năng lượng tái tạo vào năm.
Tuy nhiên, con người có thể thực hiện các biện pháp để giảm bớt tình trạng này.
Như phát triển công nghiệp xanh, xây dựng công trình kiến trúc xanh trong đô thị.
Nâng cao nhận thức về môi trường cho người dân hay xây dựng thêm các nhà máy tái chế chất thải.
Hiện các quốc gia có mức độ ô nhiễm nhất thế giới đã cam kết áp dụng nhiều biện pháp quyết liệt để giảm thiểu ô nhiễm.
Chẳng hạn như Trung Quốc cam kết cắt giảm thêm 500 triệu tấn than, tương đương 19% sản lượng mỗi năm.
Cũng như cắt giảm mức độ phát thải khí ngành năng lượng thêm 60% đến năm hai nghìn ba mươi.
Về lâu dài, nhiều quốc gia cũng bắt đầu tập trung đầu tư vào khai thác năng lượng sạch.
Biện pháp này có thể giúp giảm ô nhiễm không khí từ việc đốt nhiên liệu hóa thạch.
Đồng thời cũng giảm nhẹ tác động biến đổi khí hậu.